Bộ Y tế vừa qua đã quyết định phê duyệt kế hoạch thả thí điểm muỗi Wolbachia tại Nha Trang, Khánh Hòa.
Nhằm phòng bệnh sốt xuất huyết của dự án hướng tới loại trừ sốt xuất huyết.
Đây là hoạt động nằm trong dự án hướng tới loại trừ sốt xuất huyết tại Việt Nam do Bộ Y tế chủ trì.
Những thùng muỗi Wolbachia đang được các kỹ thuật viên chăm sóc cẩn thận.
Mỗi công đoạn từ lấy trứng muỗi cho đến khi bọ gậy nở thành con.
Rồi cho ăn máu, cũng như kiểm tra mật độ Wolbachia trong muỗi.
Đều được các kỹ thuật viên thực hiện vô cùng nghiêm ngặt, tỉ mỉ theo quy trình.
Ngay cả yếu tố nhiệt độ trong phòng nuôi muỗi cũng được theo dõi rất cẩn thận.
Để đảm bảo điều kiện tốt nhất cho mũi phát triển.
Theo các nhà khoa học, Wolbachia là vi khuẩn nội bào sống trong tế bào côn trùng.
Và truyền sang thế hệ tiếp theo thông qua trứng của côn trùng.
Vi khuẩn Wolbachia này sẽ làm ức chế khả năng lây truyền virus sốt xuất huyết.
Mà nó mang vi khuẩn Wolbachia.
Thì muỗi Wolbachia trong cơ thể muỗi có thể ức chế cái virus đanh.
Khi mà con muỗi mang vi khuẩn Wolbachia nó ăn máu.
Bệnh nhân sốt xuất huyết Zika hoặc Chikungunya.
Thì cái virus đó không thể phát triển trong cơ thể con muỗi được.
Để có muỗi mang Wolbachia, các nhà khoa học đã thu thập muỗi địa phương.
Cho cặp đôi với muỗi cái mang Wolbachia.
Qua 6 thế hệ mới có thể có được muỗi có tỷ lệ Wolbachia là.
99,99% để có thể chuẩn bị thả vào môi trường thực địa.
Trên thế giới, một số nước như Úc, Anh, Brazil, Ấn Độ.
Đã sử dụng muỗi Wolbachia để diệt muỗi sốt xuất huyết.
Các nhà khoa học Việt Nam cũng đã nghiên cứu muỗi Wolbachia.
Được thả thực nghiệm tại đảo Trí Nguyên, tỉnh Khánh Hòa.
Và có được những kết quả như mong đợi.
Trước đây chúng ta đã có một cái nghiên cứu trên cái đảo Chí Nguyên ở Khánh Hòa.
Thì sau khi thả được 18 tuần.
Và chúng tôi theo dõi hàng tháng, sau 1 năm, 2 năm, 3 năm.
Cái muỗi này nó đã thành công trong cái việc ức chế phòng chống bệnh.
Tại địa phương cũng đạt được kết quả đáng ghi nhận cao.
Trên thực tế thì ta thấy rằng là trong khi bệnh dịch xảy ra.
Ở những cái nơi mà không có muỗi Wolbachia rất cao.
Thì cái đảo Chí Nguyên là hầu như là không có ca bệnh nào.
Trong cái thời gian sau khi thả.
Sau quá trình theo dõi và nhận thấy được.
Mức độ hiệu quả khi thả muỗi Wolbachia tại đảo Chí Nguyên.
Dự kiến tháng 3 năm 2018, với sự đồng thuận hoàn toàn của người dân.
Sự kết hợp của chính quyền tỉnh Khánh Hòa.
Cùng với sự nghiên cứu kỹ lưỡng của Bộ Y tế và các chuyên gia.
Muỗi Wolbachia sẽ được thả tại tỉnh Khánh Hòa.
Cái chuẩn bị vô cùng cẩn trọng ngay cả phòng thí nghiệm.
Lẫn trên thực địa, bởi vì cái gì đã đưa vào cộng đồng.
Thì cái điều đó là cực kỳ cẩn trọng.
Ở phía Bộ Y tế.
Cũng đã rất rất là cẩn trọng.
Trong tất cả những cái việc phê duyệt.
Từng cái giai đoạn một.
Và sự chuẩn bị của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cùng với cả những cái đội ngũ lành nghề.
Các chuyên gia lành nghề trong nước cũng như quốc tế.
Việc thả muỗi Wolbachia tại một trong những thành phố du lịch mũi nhọn của nước ta.
Là một trong nỗ lực của ngành y tế.
trong việc nâng cao công tác phòng chống dịch bệnh ở Việt Nam.